Thưa quý vị và các bạn, mưa lớn kéo dài hơn 2 tuần qua tại Hà Nội được xem là nguyên nhân chính.
Dẫn đến tình trạng rác thải ứ đọng, ô nhiễm môi trường tại khu vực chân cầu Long Biên càng trở nên nghiêm trọng hơn.
Không chỉ làm cho môi trường xung quanh bị ảnh hưởng mà khu vực này còn là nơi tiềm ẩn nhiều nguy cơ phát sinh dịch bệnh.
Đây là những hình ảnh mà phóng viên truyền hình nhân dân ghi nhận tại chân cầu Long Biên thuộc khu vực phường Phúc Xá, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội.
Rác thải không chỉ ở dưới kênh kéo ra sông mà rác thải còn chất đống trên bờ, từ rác thải sinh hoạt đến các phế phẩm bỏ đi, gây ra tình trạng ô nhiễm nghiêm trọng tại đây.

Nguyên nhân chủ yếu là do sau những đợt mưa lớn kéo dài, nước sông Hồng dâng cao, kéo theo một lượng lớn rác thải sinh hoạt, phế liệu chất thành đống, ảnh hưởng nghiêm trọng đến môi trường xung quanh.
Ngoài ra, theo chính quyền phường Phúc Xá cho biết, chân cầu Long Biên là nơi tập trung nhiều dân cư, là người lao động sinh sống và làm việc, vì vậy ý thức bảo vệ môi trường còn hạn chế, thường xuyên vứt rác bừa bãi.
Nguyên nhân mà dẫn đến cái ô nhiễm môi trường ở cái khu vực chân cầu Long Biên mà cái cửa khu vực cái mương hở, mương xả của phường Phúc Xá, mương thoát nước thì nó có hai nguyên nhân chính.
Là nguyên nhân đầu tiên là do vừa rồi nước sông Hồng dâng cao và toàn bộ khu vực này nó là khu vực mà cái vùng xoáy. Khi nước dòng chảy mà gặp cái khu vực chân cầu và các cái cây cối rồi là các cái vật cản thì nó xoáy nước vào cái khu vực ở gần chân cầu.
Và giáp ranh với giữa địa bàn của phường Phúc Xá và phường Phúc Tân của quận Hoàn Kiếm thì nó tạo ra các cái rác đẩy vào trong khu vực này. Đến lúc nước rút sau gần nửa tháng vừa rồi, nước sông Hồng tạnh mưa, nước sông Hồng rút ra thì để lại rất nhiều rác thải ở các nơi dồn về đây và gây ô nhiễm môi trường.
Nguyên nhân thứ hai là do một số ý thức của một số người mà người ta ở cái tạm cư ở đây, trọ, thế nên người ta đi buôn bán các cái hàng.
Hoa quả rồi là một số các rác sinh hoạt người ta cũng ném ra ngoài phía bờ mái mương.
Trên vừa rồi chúng tôi đã tổ chức sau khi có cái thông tin của một số cái báo đài, chúng tôi đã kiểm tra và tổ chức xử lý.
Tình trạng ô nhiễm môi trường tại chân cầu Long Biên không chỉ gây ảnh hưởng nghiêm trọng tới người dân sống xung quanh, mà hiện nay cũng đang là thời điểm dễ bùng phát dịch bệnh như sốt xuất huyết, sốt rét.
Và đây là những điểm có nguy cơ tiềm ẩn bùng phát dịch bệnh.
Nếu không được xử lý kịp thời tình trạng ô nhiễm môi trường thì nguy cơ bùng phát dịch bệnh có thể xảy ra bất cứ lúc nào.
Sau khi có thông tin của một số báo đài, chúng tôi đã kiểm tra và tổ chức xử lý.
Hôm nay là cái buổi cuối cùng mà chúng tôi tổ chức ra quân các lực lượng từ xí nghiệp môi trường, ban quản lý dự án đầu tư quận Ba Đình.
Và xí nghiệp thoát nước số 1 cùng với toàn bộ hệ thống chính trị của phường Phúc Xá.
Hôm nay là chúng tôi tổ chức dự kiến là hai buổi, buổi hôm nay, buổi ngày mai.
Sẽ tổ chức vớt, thu gom toàn bộ các cái rác thải và các cái vật mà trôi nổi ở trên hiện nay là vẫn đang ở dưới mặt sông.
Thì chúng tôi đã tổ chức thuyền rồi các xe kéo, rồi là hệ thống cho anh em ra quyết tâm là hôm nay và ngày mai chúng tôi sẽ làm xong.
Và để trả lại cái môi trường cho khu vực này là cảnh quan nó sạch sẽ và không ảnh hưởng ô nhiễm đến.
Khu vực người dân sống xung quanh đây.
Theo chính quyền phường Phúc Xá, hiện tại phường đã thực hiện nhiều đợt thu gom, tiêu hủy rác thải nhằm khắc phục tình trạng trên.
Trong thời gian tới, phường sẽ tiếp tục cử lực lượng xuống xử lý.
Đồng thời có những biện pháp tuyên truyền để người dân quanh khu vực nâng cao ý thức bảo vệ môi trường.
Tránh tình trạng rác thải tràn lan gây mất mỹ quan đô thị.
Chúng tôi chỉ có cái kiến nghị là các cấp lãnh đạo quan tâm đến phường Phúc Xá chúng tôi.
Anh em cựu chiến binh chúng tôi.
Đề nghị là cấp trên là làm cái mương cống hóa bê tông để cho cái khu vực này nó sạch sẽ.
Chỉ cần làm một lần thôi thì là các mùa mưa chúng tôi đỡ vất vả, đỡ phải dọn vệ sinh.
Thì chúng tôi rất là cảm ơn.
Bây giờ nó có trôi nổi vào đây rất nhiều, trên cống trên kia nó quay sang đây nhiều lắm.
Bây giờ thì nhờ tất cả các ban ở trên đấy rồi giúp dân có gì để ô nhiễm bẩn.
Tới đây chúng tôi có những phương án khắc phục là thứ nhất là.
Sẽ mở cái con đường dân sinh ven sông ở địa bàn dân cư số 2.
Từ phía sau chợ Long Biên mà đi xuống cái cửa, đi toàn bộ trên bờ mương.
Và đi xuống cái khu dân cư dưới này, một số hộ dân dưới này.
Để tạo ra cái con đường để cho môi trường vào thu gom rác ở cái khu vực dân cư.
Và thứ hai là chúng tôi thực hiện cái dự án coi như sửa cái bờ mái mương.
Ở bên phía chân cầu Long Biên cũng để kiểm soát được là để cho đi.
Láng lại, láng toàn bộ cái xi măng hướng đó.
Đến đây thì thời lượng của chương trình tuần này cũng đã hết.